Sau khi ông Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam bị kết án tù.
Vì liên quan đến vụ án chuyến bay giải cứu, ông Lê Chí Thanh đã thấy trách nhiệm người đứng đầu.
Trong công tác quản lý cán bộ cấp dưới.
Khi đoàn kiểm tra của Ủy ban Kiểm tra Trung ương hoàn thành nội dung kiểm tra.
Trong đó có sai phạm của ông Nguyễn Hồng Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Và một số cán bộ khác.
Với trách nhiệm của người đứng đầu, ông Lê Chí Thanh đã chủ động làm đơn xin từ chức.
Từ tháng 11 năm 2023.
Đến nay, Ban Bí thư đã thống nhất cho ông Lê Chí Thanh thôi chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Và Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam làm thủ tục theo quy định.
Sau đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam sẽ phân công công tác phù hợp đối với trường hợp ông Lê Chí Thanh.
Đối với trường hợp ông Nguyễn Hồng Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Ngày 18 tháng 1 năm 2024, Thủ tướng Chính phủ có quyết định số 77 về thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Hồng Quang do đã có những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật Đảng.
Nhận thức trách nhiệm cá nhân, ông Nguyễn Hồng Quang đã chủ động làm đơn xin thôi chức vụ.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, nhiệm kỳ 2000.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam đã thống nhất cho thôi chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Hồng Quang.
và Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam làm thủ tục theo quy định.
Sau đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam sẽ phân công công tác phù hợp với trường hợp của ông Nguyễn Hồng Quang.
Những ngày qua, thông tin một nữ giáo viên ở thành phố Hồ Chí Minh có hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ mầm non.
đang khiến dư luận không khỏi xôn xao. Được biết hiện cô giáo này đã bị đình chỉ đứng lớp.
Đồng thời phía nhà trường cũng đang tiến hành xử lý theo đúng quy định.
Theo phản ánh của phụ huynh trường mầm non 4 quận 3 tp hcm, vào ngày 29 tháng 3.
Trong giờ ăn trưa của học sinh, cô giáo KD đã có hành vi chưa chuẩn mực với hai bé.
Dù giáo viên và học sinh ở trong góc khuất nhưng camera lớp học có ghi lại hình ảnh.
Cô KD ra tay tàn độc với một bé, hành vi của cô khiến cháu bé bật ngửa ra sau.
Trong một video khác, cô KD khi nhìn thấy một bé nôn ói đã cho bé ói vào tô thức ăn rồi đút lại cho bé ăn.
Lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 3 xác nhận sự việc xảy ra tại trường mầm non 4.
Và giáo viên đã nhận biết được lỗi sai của mình.
Cô giáo này đang được nhà trường xử lý theo đúng quy định xử lý kỷ luật viên chức nhà giáo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 3 sẽ có báo cáo chi tiết cho Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Và các ban ngành liên quan về vụ việc này.
Được biết, giáo viên này đang mang thai và đã bị đình chỉ công tác giảng dạy từ ngày 1 tháng 4.
Nhà trường phân công cô giáo làm nhiệm vụ khác trong trường.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, mới đây cơ quan công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ hai đối tượng.
Gây án liên quan vụ việc người đàn ông mất 50 triệu để trong ô tô khi dừng đỗ trước một quán cà phê.
Trưa ngày 4 tháng 4, ông Dương Huy Tê sinh năm 1960, trú tại thị trấn Lạc Tánh, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Đến công an phường Điện An, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, trình báo đã bị kẻ gian lấy trộm tiền.
triệu đồng để trong ô tô cá nhân.
Theo trình báo của ông Tê, do có công việc riêng.
Ông Tê đậu ô tô trước sân quán cà phê Lồng Đèn Đỏ tại khối phố Câu Nhi, phường Điện An, thị xã Điện Bàn.
Từ chiều ngày 3 tháng 4, trên xe có 50 triệu đồng tiền mặt để trong chiếc vali.
Đến sáng ngày 4 tháng 4, ông Tê phát hiện số tiền đã bị mất.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo công an thị xã Điện Bàn đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an các xã phường tiến hành rà soát địa bàn, khoanh vùng đối tượng.
Đến sáng ngày 5 tháng 4, các trinh sát xác định thủ phạm của vụ trộm cắp tài sản trên là hai đối tượng.
Đỗ Phú Mẫn sinh năm 1994 và Đỗ Phú Thái sinh năm 1990, cùng trú tại thôn Kỳ Lam, xã Điện Thọ, thị xã Điện Bàn.
Cơ quan điều tra đã triệu tập hai đối tượng lên để đấu tranh làm rõ.
Trước những thông tin chứng cứ cơ quan điều tra cung cấp, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ tang vật là số tiền mặt 50 triệu đồng nêu trên.
Và tạm giữ hình sự Mẫn và Thái để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan vụ án kinh doanh thương mại tranh chấp hợp đồng quảng bá thương hiệu, dự kiến ngày 25 tháng 4 tới.
Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm giữa nguyên đơn là Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An với bị đơn là công ty Sen Vàng.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, tòa xác định Miss Grand Việt Nam 2023 Lê Hoàng Phương là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Ông Chiêm Quốc Thái là người làm chứng.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Nguyễn Thị Hồng Thành.
Theo đơn khởi kiện, ngày 17 tháng 3 năm 2023, Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An và công ty Sen Vàng ký hợp đồng quảng bá thương hiệu trị giá 10 tỷ đồng.
Nội dung thể hiện Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An với tư cách đơn vị đăng cai cuộc thi Miss Grand Việt Nam năm 2023 nên có quyền lợi.
Hoa hậu Đăng Quang sẽ là đại sứ thương hiệu của Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An trong 2 năm.
Sau đó, bà Lê Hoàng Phương trở thành hoa hậu của cuộc thi Miss Grand Việt Nam năm 2023.
Ngày 7 tháng 11 năm 2023, Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An phát hiện trên trang Facebook có tích xanh, dấu xác nhận chính chủ của Facebook cung cấp, tên Chiêm Quốc Thái.
Có bài viết gắn thẻ Facebook Lê Hoàng Phương liên quan đến vấn đề thẩm mỹ.
Dưới bài này, tài khoản Facebook Lê Hoàng Phương bình luận.
Dạ em cảm ơn bác sĩ đã giúp em có vẻ đẹp hoàn mỹ, thêm phần tự tin hơn ạ.
Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An cho rằng hành vi của Hoa hậu Lê Hoàng Phương là đang quảng bá thương hiệu cho một công ty khác hoạt động cùng lĩnh vực với bệnh viện này.
Do đó, hành vi này vi phạm nghiêm trọng đến quyền lợi và lợi ích hợp pháp của Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An, được ghi nhận tại hợp đồng và phụ lục ký kết với công ty Sen Vàng.
Từ đó, Bệnh viện Thẩm mỹ Nam An khởi kiện chấm dứt hợp đồng, buộc công ty Sen Vàng bồi thường hơn 8,6 tỷ đồng.
Gồm hoàn trả 80% giá trị hợp đồng mà nguyên đơn đã thanh toán, phạt vi phạm hợp đồng số tiền bằng 8% giá trị hợp đồng mà nguyên đơn đã thanh toán.
Bồi thường thiệt hại tinh thần do danh dự uy tín bị xâm phạm số tiền 14,9 triệu đồng.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Sáng ngày 8 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thạch Hải, huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh cho biết.
Hiện tượng ngao từ ngoài biển khơi giạt vào ghi nhận từ chiều ngày 7 tháng 4 tại khu vực bờ biển thôn Bắc Hải.
Sóng biển đánh cuốn theo số lượng ngao tím ước tính khoảng 3 đến 4 tấn giạt vào, trải dài khoảng 600 mét.
Phát hiện sự việc, nhiều người dân địa phương cùng du khách đổ xô ra bờ biển nhặt ngao tím về ăn.
Vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thạch Hải thông tin, ngao tím sống ở môi trường tự nhiên, số lượng giạt vào bờ đa số còn sống.
Đây là hiện tượng bình thường khi biển động sóng lớn, không phải xảy ra lần đầu ở địa phương.
Trước đó, khoảng tháng 10 năm 2023, khu vực bờ biển xã Thạch Hà và một số địa phương của huyện Thạch Hà.
Cũng từng xuất hiện ngao tím tự nhiên trôi giạt vào nhưng số lượng ít hơn lần này.
Vừa qua, Công an phường An Khánh, thành phố Thủ Đức cho biết đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra vụ thiếu nữ tử vong tại chung cư New City, đường Mai Chí Thọ, nạn nhân là thiếu nữ khoảng 15 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Cụ thể, khoảng 7 giờ 30 phút ngày 8 tháng 4, bảo vệ chung cư nói trên nghe.
Tiếng động mạnh phát ra từ khu vực sảnh một tòa nhà. Đến kiểm tra, nam bảo vệ tá hỏa phát hiện một thiếu nữ tử vong trước sảnh.
Nhận tin báo, Công an phường An Khánh cùng các đơn vị liên quan nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại hiện trường, mái hiên trước tòa nhà có dấu hiệu bị biến dạng.
Trung cư New City gồm 4 tòa nhà cao từ 25 đến 29 tầng với hơn 1.200 căn hộ.
Tối ngày 7 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Định cho biết.
Đã cứu thành công nam thanh niên hành động dại dột vào tối cùng ngày.
Thanh niên được xác định là NDQ, 30 tuổi, ở xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 h 43 phút tối ngày 7 tháng 3, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Định nhận được tin về việc có người hành động dại dột ở cầu Thị Nại.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Định.
Điều một xe chữa cháy cùng 6 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường chỉ huy cứu hộ cứu nạn.
Đến 18 h 50 phút cùng ngày, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã đưa nạn nhân lên phao cứu sinh neo tại cầu Thị Nại.
Chờ phối hợp với tàu cá của ngư dân để đưa nạn nhân vào bờ. Ít phút sau, tàu cá ngư dân tiếp cận cứu nam thanh niên lên tàu.
Sau khi được cứu đưa lên tàu cá, thanh niên này rất tỉnh táo và liên tục chắp tay vái lạy.
Mới đây, đại diện sân bay Điện Biên cho biết, cả 6 chuyến bay đến đi cảng hàng không này vào ngày 7 tháng 4 đều phải hủy.
Hoặc chuyển hướng đến sân bay khác do điều kiện thời tiết xấu.
Ngày 6 tháng 4, theo kế hoạch ban đầu, sân bay sẽ cung cấp 6 chuyến đến đi từ sân bay Điện Biên.
Chỉ có một chuyến hạ cánh tại sân bay thành công nhưng cũng không thể quay đầu trở về Hà Nội theo đúng dự kiến.
Một chuyến bay khác từ thành phố Hồ Chí Minh cũng phải chuyển hướng hạ cánh ở Hà Nội. Bốn chuyến bay còn lại đồng loạt bị hủy.
Trong ngày 7 tháng 4, có 6 chuyến bay đến đi cảng hàng không Điện Biên phải hủy.
hoặc chuyển hướng đến sân bay khác do thời tiết xấu tại thành phố Điện Biên Phủ.
Đến 18 giờ, chuyến bay hạ cánh vào ngày 6 tháng 4 mới có thể trở về Hà Nội.
Theo đại diện sân bay Điện Biên, việc hủy hoặc tạm dừng các chuyến bay đến và đi từ sân bay Điện Biên.
Được cho là do tác động tiêu cực của hiện tượng mù khô và khói làm giảm tầm nhìn xuống dưới mức tiêu chuẩn.
Độ ẩm cao, gió yếu và hơi ẩm bám vào các hạt bụi trong tầng không khí thấp là nguyên nhân gây ra hiện tượng mù khô.
Khi gió thổi mạnh, các hạt bụi này được phân tán lên cao, làm cản trở tầm nhìn và gây khó khăn cho việc di chuyển của máy bay.
Tình trạng mù khô có thể tiếp tục đến khi xuất hiện mưa hoặc gió mạnh để thổi đi lượng bụi lơ lửng trong không khí.
Với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan, chương trình Carnival Hạ Long năm 2024 sẽ diễn ra vào ngày 28 tháng 4 sắp tới.
Tại công viên Đại Dương, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Được biết, chương trình năm nay có hình thức mới lạ, xây dựng vở diễn nghệ thuật thực cảnh và carnival trên biển đầu tiên tại Việt Nam.
Với mục tiêu phấn đấu thu hút ít nhất 17 triệu lượt du khách, trong đó có 3 triệu lượt khách quốc tế năm 2024.
Tỉnh đã lên kế hoạch tổ chức hàng loạt các chương trình, sự kiện, hoạt động nhằm kích cầu du lịch. Trong.
Chương trình Carnival Hạ Long năm 2024 là một trong những sự kiện đặc biệt trong chuỗi các hoạt động của tuần du lịch hè Hạ Long năm 2024.
Kết cấu chương trình Carnival Hạ Long năm 2024 chia làm 5 màn.
Huyền sử Hạ Long, Làng Chài, Thương Cảng, Vũ điệu di sản Carnival Hạ Long, Bừng sáng cùng kỳ quan.
Kịch bản chương trình được xây dựng và lấy cảm hứng từ 6 giá trị cốt lõi trong hệ giá trị của tỉnh Quảng Ninh.
Với sự quy tụ của hàng nghìn diễn viên, nghệ sĩ chuyên nghiệp, các đoàn nghệ thuật quốc tế.
Các nghệ nhân. Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, nét mới của chương trình năm nay.
Tỉnh sẽ xây dựng vở diễn nghệ thuật thực cảnh và carnival trên biển đầu tiên tại Việt Nam.
Quy tụ ekip sáng tạo, nghệ sĩ, nghệ nhân hàng đầu.
Trong chương trình có các đoàn khách mời quốc tế Hokkaido, Nhật Bản, Quảng Tây, Trung Quốc, Lào, Thái Lan và nhóm nghệ sĩ châu Âu.
Carnival năm 2024 có hình thức mới lạ, biểu diễn diễu hành trên biển, trên bờ cát Vịnh Hạ Long.
Với yếu tố nghệ thuật nhạc kịch kết hợp hài hòa giữa lịch sử, văn hóa để làm nổi bật lên di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long về đêm.
Hàng trăm phương tiện tàu thuyền được huy động để tham gia diễu hành trong chương trình.
Đồng thời áp dụng các công nghệ hiện đại tối tân như drone light, máy bay không người lái xếp hình.
Các mô hình phát sáng kết hợp với trình diễn pháo hoa, mapping, công nghệ LED, âm thanh ánh sáng.
Thưa quý vị, Đào, Phở và Piano, bộ phim sử dụng ngân sách nhà nước gây sốt thời gian qua.
Đã thu về gần 21 tỷ đồng và hòa vốn sau gần 3 tháng công chiếu.
Đây là thông tin được bà Lý Phương Dung, Phó Cục trưởng Cục Điện ảnh đưa ra tại hội nghị giao ban.
Với Liên hiệp các hội văn học, nghệ thuật Việt Nam và các hội văn học nghệ thuật chuyên ngành trung ương quý 1.
Bà Lý Phương Dung cho biết Đào, Phở và Piano thu về 20,8 tỷ đồng tính đến ngày 11 tháng 3 và hòa vốn sau gần 3 tháng công chiếu.
Đến tháng 3, phim đã được 17 nhà phát hành, cụm rạp và trung tâm văn hóa điện ảnh một số tỉnh thành tham gia phát hành.
Phát phổ biến phim trên phạm vi cả nước.
Thực chất, nếu tính theo giá thị trường, cụ thể là tỷ lệ ăn chia giữa nhà sản xuất và nhà phát hành.
Bộ phim Đào Phở và Piano phải thu được 50 tỷ đồng mới hòa vốn.
Liên quan đến việc sản xuất, phổ biến các phim sử dụng ngân sách nhà nước.
Chia sẻ tại hội nghị, bà Lý Phương Dung cho biết các quy định của luật điện ảnh.
Và các văn bản dưới luật đã đề cập khá đầy đủ rõ ràng về vấn đề này.
Tuy nhiên, việc này còn nhiều bất cập.
Theo đó, ngân sách sản xuất một bộ phim được xây dựng trên cơ sở định mức kinh tế kỹ thuật.
Quy định tại quyết định số 2484 của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Trong đó, đơn giá đặt hàng sản xuất phim điện ảnh bao gồm các chi phí trực tiếp sản xuất.
Và 100 triệu đồng chi phí quảng bá, tổ chức một buổi ra mắt phim.
Bà Phương Dung cho hay, giá thành sản xuất các phim sử dụng ngân sách nhà nước không theo kịp giá thị trường.
Các phim điện ảnh có chi phí sản xuất và quảng bá rất lớn.
Trong khi ngân sách nhà nước khá nhỏ và không có chi phí quảng bá riêng.
Cụ thể, ngân sách chi 500 triệu đồng dành cho việc in các bản phim.
Các tài liệu tuyên truyền phục vụ các tuần phim, ngày lễ lớn, làm phụ đề.
Và in bản phim, tài liệu tuyên truyền phục vụ công tác giới thiệu phim Việt Nam ra nước ngoài.
Khoản ngân sách này không dành cho việc quảng bá một tác phẩm.
Trước những khó khăn liên quan đến việc sản xuất, phổ biến các phim sử dụng ngân sách nhà nước.
Đại diện Cục Điện ảnh đề xuất Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chỉ đạo các cơ quan tham mưu, quản lý tiếp tục nghiên cứu xây dựng các chính sách, cơ chế.
Để hành lang pháp lý chắc chắn, không chồng chéo hoặc mâu thuẫn với các quy định đã được ban hành.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.